Trước tình hình sốt xuất huyết diễn biến phức tạp với số ca mắc ngày càng tăng.
Thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương chỉ đạo các sở ban ngành địa phương trên địa bàn.
Đồng loạt tổ chức chiến dịch gia quân phòng chống sốt xuất huyết.
Chiến dịch cao điểm phòng chống sốt xuất huyết tại thành phố Đà Nẵng diễn ra trong các ngày Chủ nhật.
Từ mười một đến hết ngày 25 tháng 8, huy động toàn bộ lực lượng phun thuốc, dọn vệ sinh môi trường.
Thu gom vật dụng phế thải chứa nước, xử lý dụng cụ chứa nước, loại trừ các ổ bọ gậy.
Kể từ khi ra quân chiến dịch trong vài ngày qua, các quận huyện đã tích cực tham gia tuyên truyền vận động.
Yêu cầu sự tự giác và hợp tác của các hộ gia đình trong việc làm vệ sinh nơi ở, diệt muỗi. Chúng tôi từ trước đến nay thì luôn gia đình, các thành viên trong gia đình luôn được nhắc nhở là lưu ý là ngủ buổi trưa là phải có màn và lưu ý là.
Không để những cái dụng cụ chứa nước trong thường xuyên để là tạo điều kiện cho muỗi là sinh sản.
Riêng thành phố phát động hai đợt Chủ nhật này và Chủ nhật tới thì Ngũ Hành Sơn sẽ tập trung kế hoạch ra quân là.
Phân công anh em các ban ngành đoàn thể của quận và phường.
Các phòng ban đều xuống cơ sở vào sáng Chủ nhật 6 giờ 30 là chúng tôi tiến hành ra quân trong thời điểm cao điểm.
Làm sao nhận thức của nhân dân là cơ bản để nhân dân tự giải quyết và tự tổ dân phố và tính toán hàng ngày Chủ nhật.
Để ra quân dọn đó.
Là vấn đề quan trọng.
Hiện Sở Y tế Đà Nẵng đang tăng cường giám sát, phát hiện sớm và xử lý triệt để các ca bệnh.
Ổ dịch sốt xuất huyết theo quy trình của Bộ Y tế.
Chủ động phun hóa chất diệt mũi tại các khu vực có nguy cơ bùng phát dịch.
Tổ chức tốt việc thu dung, phân loại và điều trị bệnh nhân.
Hạn chế thấp nhất các trường hợp tai biến và tử vong do bệnh sốt xuất huyết gây ra.
Ngành y tế thì sẽ tiếp tục tăng cường công tác giám sát bệnh nhân.
Xác định các cái ổ dịch để mà tiến hành xử lý triệt để các ổ dịch sốt xuất huyết.
Và chuẩn bị sẵn sàng đầy đủ cơ thuốc, hóa chất để mà thu dung điều trị.
Hạn chế thấp nhất mức tử vong do dịch bệnh.
Và đối với như chúng ta biết là hiện nay là sốt xuất huyết chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Cũng như chưa có vaccine để phòng bệnh.
Chính vì vậy biện pháp chủ yếu đó là diệt bọ gậy.
Không có bọ gậy thì không có sốt xuất huyết.
Ngành y tế khuyên cáo.
Sốt xuất huyết hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu, chưa có vaccine để phòng bệnh.
Do đó biện pháp chủ yếu đó là diệt lăng quăng, bọ gậy xung quanh nơi ở của gia đình mình.
Thực hiện các biện pháp diệt mũi và phòng tránh mũi đốt.
Nhất là trong đợt cao điểm ra quân diệt lăng quăng bọ gậy.
Phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn toàn thành phố.